Tổ chức di rời sơ tán người dân trong khu vực nguy hiểm ảnh hưởng bởi gió mạnh của bão đến nơi an toàn, kiểm tra điều kiện an toàn các trụ sở, điểm sơ tán.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu hoàn thành trước 17 giờ ngày hôm nay.
Dự kiến toàn tỉnh sẽ di rời sơ tán hơn 7.800 người tại 22 xã ven biển và huyện Lý Sơn để tránh trú bão.
Công tác di rời dân sẽ hoàn thành trước 17 giờ ngày hôm nay.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Vào chiều ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang.
Vừa bắt và di lý đối tượng Nguyễn Văn Hà, chú tại xã Bình Phú, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Từ xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang về tới địa phương.
Và Nguyễn Văn Hà là đối tượng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang truy nã về tội giết người.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước, vào khoảng 8 giờ ngày 13 tháng 8.
Lê Minh Bình và Nguyễn Văn Hà đã lao vào đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Hà đã dùng dao đâm vào vùng bụng của Bình một nhát đã khiến Bình ngã.
Và Hà tiếp tục lao đến dùng tay đánh Bình thì được người dân can ngăn và đưa Bình đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên Bình đã tử vong trên đường đến bệnh viện.
Còn Hà sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau khi khởi tố vụ án vào ngày 15 tháng 12 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Văn Hà về tội giết người.
Sau thời gian lẩn trốn ở nhiều nơi, đến trưa ngày 17 tháng 12.
Hà đã bị trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh An Giang bắt giữ.
Khi Hà đang lẩn trốn tại xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Được biết Hà là đối tượng từng có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Còn tại vườn cao su của bà Võ Thị Sảnh, trú tại ấp Trà Võ, xã Thạnh Đức, huyện Gò Dầu.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh cũng đã bắt quả tang 16 đối tượng.
Đang đánh bạc dưới hình thức đó là bài cào ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ hơn 82 triệu đồng, 52 lá bài tây, 7 bộ bài tây chưa sử dụng.
Hai tấm bạt đi lông màu xanh, 12 điện thoại di động và một số vật dụng liên quan khác.
Tụ điểm đánh bạc này hoạt động vào khoảng hơn 2 tháng do Văn Thảo Ly và Nguyễn Quốc Minh.
Hay được gọi là Kiệm Gù, cùng ngụ tại xã Thạnh Đức, huyện Gò Dầu, đứng ra tổ chức.
Và thu tiền sâu từ 50 đồng đến 200 đồng sau mỗi ván bài.
Tiến hành test nhanh covid mười chín, kết quả có 6 đối tượng dương tính.
Thưa quý vị, tội phạm mua bán người thì vẫn luôn tiềm ẩn phức tạp.
Ngay cả trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 có diễn biến phức tạp.
Và trước làn sóng dịch Covid-19 lần thứ tư bùng phát ở nhiều nước trên thế giới.
Thì Việt Nam đã tăng cường thực hiện giãn cách xã hội trong nước.
Và siết chặt quản lý biên giới.
Do đó tội phạm mua bán người đã có những dấu hiệu chuyển hướng hoạt động.
Và vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm mua bán người trong bối cảnh dịch bệnh.
Bộ Công an đã có những phân tích, đánh giá và chỉ đạo quyết liệt.
Và trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm mua bán người vừa qua.
Lực lượng công an các địa phương đã vào cuộc đồng bộ và nghiêm túc.
Nhiều chuyên án thành công đã bóc gỡ những đường dây tội phạm hoạt động tinh vi.
Nhiều nạn nhân đã được giải cứu an toàn.
Và trong mục tiêu điểm thời sự cuối tuần ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị những kết quả tích cực.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm mua bán người trong thời gian vừa qua.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Em nữ sinh này đang là học sinh lớp 11.
Thời gian dịch bệnh vừa qua, em học trực tuyến.
Và có nhiều thời gian lên mạng xã hội kết bạn làm quen.
Một người bạn trai quen trên mạng đã bày tỏ tình cảm.
Và hẹn đưa em đi chơi xa vào cuối tuần.
Tin lời người này.
Em đã giấu bố mẹ, trốn đến điểm hẹn.
Theo lời bạn trai hướng dẫn.
Lúc đó cháu đã rất sợ hãi.
Xung quanh toàn là người lạ mặt.
Cháu cũng bị thu mất điện thoại, không liên lạc với ai được cả.
Và không phải là một khu du lịch nào cả.
Chỉ là một căn phòng kín.
Cũng với thủ đoạn lợi dụng tình cảm với nạn nhân.
Hai đối tượng là anh em ruột.
Gồm Hoàng A Vừ và Hoàng A Páo.
Cùng trú tại huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng.
Hẹn nạn nhân đi nhà nghỉ.
Và hứa sẽ trả cho nạn nhân số tiền 3 triệu đồng.
Sau khi nạn nhân đồng ý.
Vư rủ Páo cùng đưa nạn nhân vượt biên sang Trung Quốc.
Tại đây, Vừ đã nhận 7.000 nhân dân tệ.
Theo thỏa thuận từ một người đàn ông Trung Quốc.
Và uy hiếp ép buộc nạn nhân làm vợ của người đó.
Các nạn nhân này rất đa dạng, đa dạng trong đó cả học sinh rồi các trẻ em.
Gái ở các cái trường.

Vùng đồng bào dân tộc ở giáp biên giới phía Bắc.
Thì các đối tượng đã lên mạng và kết nối với một cái lời dụ dỗ.
Hứa hẹn sẽ sang bên nước ngoài.
Vùng xa.
Tìm kiếm một công việc làm.
Một cái mức lương rất là cao.
Thời gian gần đây do cái việc quản lý biên giới.
mình rất khách sâu

Dụng các mạng xã hội tiếp cận làm quen với các trẻ em dưới 16 tuổi và sau đó thì hứa hẹn rủ rê để đi đem đi du lịch, đi chơi, đi tìm việc làm.
Trong thời gian qua.
Khi Việt Nam siết chặt quản lý biên giới.
Để phòng chống dịch bệnh.
Tội phạm mua bán người chuyển hướng hoạt động nội địa.
Liên tuyến liên tỉnh.
Với nhiều thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Đặc biệt, chúng đã triệt để lợi dụng mạng internet.
Để lôi kéo kết nạp thành viên vào các hội nhóm hiến tạng.
Cho nhận con nuôi.
Mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Tuyển dụng lao động tại các cơ sở.
Dịch vụ kinh doanh có điều kiện.
Với thủ đoạn của tội phạm mua bán người.
Những năm gần đây.
Mà đặc biệt là cái tình hình dịch bệnh như thế.
Chúng lại càng triệt để lợi dụng cái công nghệ thông tin.
Mạng internet và điện thoại thông minh.
Để kết nối rủ dê rụ rỗ.
Rồi là tìm kiếm những phụ nữ.
Những người có điều kiện hoàn cảnh khó khăn.
Ví dụ về kinh tế.
Hoặc nhu cầu lấy chồng nước ngoài.
Để có cuộc sống giàu sang.
Rồi là có thể nữa là vấn đề là coi như là rủ rê lừa gạt họ ra nước ngoài.
Để coi như là bán trẻ sơ sinh.
Hoặc là vấn.
Mua bán nội tạng.
Chủ yếu là thận.
Vâng ạ, và để chủ động.
Trước những diễn biến phức tạp.
Của tội phạm mua bán người.
Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự.
Triển khai đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm mua bán người.
Từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 30 tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Và trong 3 tháng triển khai cao điểm.
Đặc biệt trong bối cảnh ảnh hưởng.
Của dịch bệnh covid mười chín.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương.
Phải phối hợp chặt chẽ với lực lượng.
Bộ đội biên phòng và các đơn vị liên quan.
Bám sát mục tiêu yêu cầu.
Thực hiện hiệu quả mục tiêu kép.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Và thực hiện hiệu quả đợt cao điểm.
Với những kết quả nổi bật.
Kết quả nổi bật trong đợt cao điểm.
Đó là lực lượng chức năng.
Đã chủ động nắm chắc tình hình tội phạm mua bán người.
Kịp thời thông báo các phương thức.
Thủ đoạn hoạt động mới của loại tội phạm này.
Xác định tuyến, địa bàn trọng điểm.
Phức tạp, từ đó xây dựng kế hoạch.
Nghiệp vụ chuyên sâu, tăng cường.
Phòng chống tội phạm mua bán người.
Trong và sau dịch covid mười chín.
Trong đợt cao điểm, toàn quốc đã phát hiện.
Điều tra 35 vụ, 47 đối tượng.
Tăng 21% số vụ.
so với cao điểm năm hai nghìn hai mươi
2020. Với sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Cũng như lãnh đạo cục.
giao cho phòng năm
Năm là xây dựng phương án để triển khai.
Trước khi mà bắt đầu cao điểm.
Thì chúng tôi đã xây dựng kế hoạch báo cáo lãnh đạo.

Triển khai tới từng các địa phương.
Có dữ.
Yêu cầu các đơn vị địa phương.
Triển khai rà soát.
Đánh giá chủ động.
Nắm bắt các thông tin.
Liên quan đến các đối tượng đường dây băng nhóm.
Mà nghi vấn hoạt động.
Tội phạm người, đặc biệt là.
Có sự thông suốt trong vấn đề báo cáo.
Phối hợp thông tin.
Giữa trung ương với các địa phương.
Trong cái đợt cao điểm vừa rồi hưởng ứng ngày 30 tháng 7 năm 2000.
Thì Cục Cảnh sát hình sự và Cục Phòng chống.
Ma túy và tội phạm đã có.
Một cái kế hoạch phối hợp để thực hiện kế hoạch cao điểm.
Đã tổ chức các buổi tọa đàm.
Ngay tại các cái vùng xanh.
Tức là vùng an toàn về Covid.
Ở trên biên giới để làm sao mà.
Tuyên truyền đến cái nhóm mà có nguy cơ cao.
Vụ án. Cái thứ hai là chúng tôi.
Triển khai một cái kế hoạch điều tra cơ bản.
Tuyến trọng điểm của 6 tỉnh.
Biên giới phía Bắc làm từ nội địa.
Ra biên giới, từ biên giới vào nội địa.
Rất chặt chẽ. Cũng trong đợt.
Cao điểm này, cơ quan thường trực chương trình.
Phòng chống mua bán người Bộ Công an.
Phối hợp cùng Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và các đơn vị liên quan khác.
Đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền hưởng ứng.
Ngày toàn dân phòng chống mua bán người 30.
Tháng 7.
Tại các cơ sở địa phương cũng xuất hiện.
Nhiều mô hình, cách làm hay trong công tác.
Phòng chống tội phạm mua bán người.
Đơn cử như mô hình câu lạc bộ hội phụ nữ.
Phòng chống tội phạm buôn bán phụ nữ và trẻ em.
Tại xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Mỗi thành viên trong câu lạc bộ.
Là một tuyên truyền viên tích cực.
Từ đó, những âm mưu thủ đoạn mới.
Của tội phạm mua bán người, xâm hại phụ nữ trẻ em.
Thường xuyên được cập nhật, chia sẻ.
Tạo sự chuyển biến tích cực.
Về nhận thức và hành động trong phòng ngừa.
Loại tội phạm này.
Ban chấp hành phụ nữ cũng đã phối hợp.
Với công an xã.
Để nắm bắt tình hình.
Tại các thôn.
Để phát hiện những các cái hiện tượng.
Mà nghi ngờ.
Về cái việc là có cái dấu hiệu.
Buôn bán phụ nữ và trẻ em.
Hoặc là về cái xâm hại.
Ban phụ nữ cùng kết hợp.
Với ban công an xã.
Cùng các đoàn thể.
Sẽ đến nhà để tuyên truyền vận động.
Những cái trường hợp các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Nhà có nhiều cháu gái.
Thì chúng tôi tiếp cận.
Và chúng tôi tuyên truyền cụ thể.
Để cho những trường hợp đấy.
Có thể là biết được về phương thức thủ đoạn.
Và mánh khóe của các đối tượng.
Theo nhận định của cơ quan công an.
Trong thời gian tới, dự báo.
Tình hình hoạt động của tội phạm mua bán người.
Vẫn có những diễn biến phức tạp.
Tiêm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Bộ Công an tiếp tục có những chỉ đạo quyết liệt.
Để tập trung lực lượng đấu tranh có hiệu quả.
Với loại tội phạm này.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình tội phạm mua bán người.
Để tập trung đấu tranh có hiệu quả.
Với loại tội phạm này.
Bộ Công an với vai trò là cơ quan thường trực.
Ban chỉ đạo 138.
Chủ động nắm chắc tình hình, triển khai.
Các kế hoạch, phương án đấu tranh.
Ngăn chặn, kiềm chế hoạt động tội phạm mua bán người.
Và các loại tội phạm có liên quan.
Tăng cường thực hiện các cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm trên phạm vi toàn quốc.
Trong đó có tội phạm mua bán người.
Tập trung vào các tuyến địa bàn trọng điểm.
Có thể nói, vượt qua những khó khăn.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Những kết quả đã đạt được trong đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm mua bán người vừa qua.
Đã khẳng định sự quyết tâm trong công tác ngăn chặn và đẩy lùi tội phạm mua bán người của các lực lượng chức năng Việt Nam.
Thể hiện cam kết của chính phủ Việt Nam.
Trước cộng đồng quốc tế.
Trong công cuộc chống lại nạn mua bán người.
Tiếp theo sẽ là bản tin nhịp sống 24 trên.
Từ trường quay phía Nam.
Với những tin tức đáng chú ý khác.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang theo dõi.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, Công an huyện Đông Hải.
Tỉnh Bạc Liêu cho biết đang điều tra.
Làm rõ một vụ mua bán trái phép pháo nổ.
Vừa xảy ra trên địa bàn.
Trước đó, Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Tiến hành kiểm tra bắt quả tang Nguyễn Thu Ngân.
Sinh năm 2002, ngụ ấp Bửu Hai.
Xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đang có hành vi mua bán trái phép pháo nổ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thu Ngân khai nhận.
Dùng tài khoản Facebook cá nhân.
Để liên hệ và mua 200 viên pháo nổ.
Với giá 1 triệu đồng để về bán lại cho người khác.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của Nguyễn Thu Ngân.
Lực lượng công an phát hiện và thu giữ thêm.
bốn trăm năm mươi viên pháo nổ cùng loại
Tình hình mua bán trái phép luôn có chiều hướng gia tăng.
Mỗi dịp gần Tết. Đây không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật.
mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ về cháy nổ.
Ở các khu vực chợ và dân cư.
Ngày 18 tháng 12, Công an xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai cho biết đã hoàn tất hồ sơ.
Xử lý vi phạm hành chính đối với Nguyễn Quốc Linh.
tuổi, ngụ tại xã Xuân Tâm, huyện Xuân Lộc.
Về hành vi tàng trữ và sử dụng vũ khí trái phép.
Trước đó, rạng sáng ngày 17 tháng 12, qua tuần tra.
Công an xã Xuân Tâm phát hiện Nguyễn Quốc Linh.
Và Nguyễn Văn Hoàng, 42 tuổi, ngụ xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra thu giữ trên người Nguyễn Quốc Linh.
Một khẩu súng hơi màu đen dài khoảng 80 cm.
Làm việc với công an, Linh khai mua khẩu súng trên qua mạng.
Với giá 5 triệu đồng để sử dụng săn bắt.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 17 tháng 12, sau khi đi bắn chim.
Tại khu vực rẫy điều của xã Xuân Tâm cùng Hoàng trở về nhà.
Thì bị lực lượng công an kiểm tra phát hiện.
Ngày hôm nay, mạng xã hội chia sẻ clip kẻ cướp giật túi xách.
Của người phụ nữ ở thành phố Hồ Chí Minh khiến cho nạn nhân ngã lộn nhào.
Úp mặt xuống đường gây bức xúc trong dư luận.
Theo camera an ninh của người dân, người phụ nữ 50 tuổi ngụ huyện Hóc Môn.
Cùng người thân đến tiệm hớt tóc tại hẻm 737 Lạc Long Quân.
Phường 10 quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi chuẩn bị vào trong thì bị nam thanh niên đi xe máy áp sát.
Giật túi xách nạn nhân đeo trên người.
Cú giật mạnh khiến người phụ nữ ngã lộn nhào, úp mặt xuống đường.
Tuy nhiên vụ cướp giật bất thành, kẻ gian tăng tốc tẩu thoát.
Đoạn clip sau đó đăng trên mạng xã hội để người dân cảnh giác.
Thưa quý vị, mới đây, Campuchia đã ghi nhận một công nhân.
Nhiễm biến chủng Omicron.
Trước tình hình này, các tỉnh biên giới Tây Nam giáp ranh với nước bạn.
Đang siết chặt tuyến biên giới nhằm ngăn ngừa biến chủng mới xâm nhập vào nội địa.
Tỉnh Đồng Tháp đã yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Hải quan và lực lượng chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát tất cả các đường mòn lối mở.
Tại khu vực biên giới hai nước Việt Nam Campuchia.
Công tác kiểm dịch tại các cửa khẩu phải được thực hiện chặt chẽ.
Tại các tuyến đường thủy mà hai nước có giao kết giao thương đi lại.
Trong thời gian này kiểm soát chặt người trên các phương tiện nhằm ngăn ngừa mầm bệnh.
Từ bên ngoài vào Đồng Tháp.
Còn trên tuyến biên giới đường bộ của tỉnh Kiên Giang, từ đợt bùng phát dịch lần thứ tư đến nay.
Đã được khóa chặt, không cho người nước ngoài nhập cảnh.
Địa phương đã huy động gần 2 cán bộ chiến sĩ thuộc nhiều lực lượng.
Và lập trên 180 chốt kiểm soát dọc tuyến biên giới từ Giang Thành qua thành phố Hà Tiên.
Cứ ba chốt cố định sẽ có một tổ tuần tra lưu động túc trực liên tục.
Được biết, ngày 15 tháng 12, Philippines và Campuchia ghi nhận những trường hợp đầu tiên.
Nhiễm biến chủng Omicron, làm dấy lên lo ngại trên khắp châu Á.
Khó trở lại cuộc sống bình thường khi năm mới sắp đến.
Gần 3 tuần nay, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức các đội tiêm chủng lưu động.
Đến tận nhà người dân tiêm vét ngừa Covid-19 để tiếp tục tăng tỷ lệ bao phủ vaccine.
Bảo vệ sức khỏe cho mọi đối tượng và phòng chống dịch bệnh COVID-19 hiệu quả hơn.
Phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa vừa phối hợp với đội tiêm lưu động của thành phố tiêm.
Vét mũi một vaccine phòng Covid-19 cho nhiều trường hợp bỏ lỡ các đợt tiêm diện rộng vừa qua.
Đây đều là những đối tượng đã cao tuổi, người khuyết tật, người bại liệt khó khăn.
Vận động di chuyển. Vaccine được tiêm cho những đối tượng này là Pfizer. Sau tiêm.
Người dân sẽ được tổ chức theo dõi sức khỏe 30 phút. Mỗi ngày tổ tiêm lưu động tiêm trung bình cho hàng chục.
Bị như vậy làm sao mà đi được, mà bây giờ mình chuyển tới trạm y tế thì rất là khó khăn. Thì cô cũng có nhờ phường xã đó, rồi trạm y tế ở phường đến giúp đỡ, hỗ trợ và chích ngừa cho gia đình cô. Những người này thì cô.
Cảm ơn đã có quan tâm giúp đỡ với lại để mà chống ngừa Covid cho những người mà nằm ở nhà một chỗ như vậy rất là hoan nghênh. Tuy là mình đã chích ngừa rồi nhưng mà mình đâu có biết là giờ chích hai mũi vẫn lây, rồi mình rất là sợ về lây cho những người mà chưa chích, mình rất là lo. Rất.
Hồi trước mình làm giấy giới thiệu để lên bệnh viện Đồng Nai 2 để tiêm. Đó. Nhưng mà đối với những cái trường.
Hợp mà dạng mà giống như nãy giờ mình chứng kiến những trường hợp mà dạng nằm một chỗ giống như bại liệt á, thì cái việc đi lại cũng.
Khó khăn. Đợt này thì được sự quan tâm của lãnh đạo thành phố với phòng thì tổ chức tiêm tận nhà, đây cũng là một.
Có niềm vui cho bà con với địa phương.
Mỗi tổ tiêm chủng lưu động tại nhà gồm bác sĩ điều dưỡng và tình nguyện viên hỗ trợ tiêm chủng.
Theo đó, căn cứ theo danh sách các phường rà soát, Trung tâm Y tế thành phố Biên Hòa sẽ cấp đủ lượng.
Vaccine để tiêm. Vaccine nếu dư sẽ được hoàn trả lại trung tâm y tế. Qua quá trình tiêm tại nhiều.
Địa bàn cho thấy, vì nhiều nguyên nhân, việc bao phủ vaccine phòng Covid-19 100% cho nhóm đối tượng.
Này vẫn còn nhiều khó khăn.
Không phải là người nào cũng được tiêm cả. Tại vì có những đối tượng á, họ vẫn có thể đi được.
Người nhà vẫn chở đi được.
Nhưng mà họ không chịu đi. Đó, thì phải bắt buộc phải tư vấn, đôi khi nhiều rất là mất nhiều thời gian.
Rồi có những trường hợp á là người ta là suy nhược quá mức còn với bộ xương không à, có chỗ có bắp cơ.
Nào mà để chích hết á, chúng tôi phải là tìm cái chỗ mà để mà chích cái mũi thuốc vào. Cái đó là coi như.
Là cái mình muốn rằng là được phủ hết tất cả cho những người đó, tại vì những người đó là những.
Người nguy cơ rất là cao. Nếu mà người ta SpO2 thấp quá thì chúng tôi cũng không dám tiêm.
Ví dụ chúng tôi đi á, có những người già quá rồi á, đo huyết SpO2 của họ chỉ có 95, 94 thì đây cái trường hợp này.
Chúng tôi phải tư vấn họ để họ làm coi như các động tác hít thở và tập như thế nào để người ta là có.
Cái sức khỏe chứ còn cái phổi như vậy thì không đảm bảo được cho chúng tôi chích. Công tác khám.
Sàng lọc cũng đòi hỏi sự kỹ càng hơn bởi nhóm đối tượng này đa phần đều đã cao tuổi hoặc tiềm ẩn.
Bệnh nền. Ngoài kiểm tra huyết áp mạch ở chuẩn cho phép, các bác sĩ còn kiểm tra thêm về tim mạch và.
Nồng độ oxy trong máu trước khi chỉ định tiêm. Là thành phố với dân số đông và là tâm dịch Covid-19.
Trong đợt thứ tư của tỉnh Đồng Nai. Với những chính sách quan tâm đến nhóm người yếu thế như.
Người khuyết tật tai biến, thành phố Biên Hòa đã và đang đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng và chống dịch hiệu quả.
Ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh đã lấy hơn 17.000 mẫu xét nghiệm trong một tuần triển khai chiến dịch bảo vệ.
Người thuộc nhóm nguy cơ trên địa bàn, đồng thời tiến hành tiêm vaccine mũi 3 cho nhóm đối tượng này.
Trong hơn 17.000 mẫu xét nghiệm trong một tuần triển khai chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ.
Kết quả tầm soát phát hiện 187 mẫu dương tính với SARS-CoV-2. Với các trường hợp dương tính,
Người bệnh sẽ được thăm khám phát thuốc Monopiravir nếu đủ điều kiện điều trị tại nhà.
Bố trí điều trị tại tầng 2 và tầng 3 với các trường hợp phải nhập viện. Hiện đang ghi nhận
người ở tp hcm thuộc nhóm nguy cơ cần bảo vệ, trong đó 140 người có bệnh lý nền.
Còn lại là người trên 65 tuổi. Các địa phương đang tiếp tục rà soát, cập nhật bổ sung.
Đối với các hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ gồm người trên 65 tuổi.
Người có bệnh nền đã được lập danh sách trước đó, địa phương sẽ cử tình nguyện viên mang.
Kit test đến từng nhà để xét nghiệm. Trường hợp người thuộc nhóm nguy cơ không thể di chuyển tới.
Điểm tiêm, các địa phương cũng đã đề ra phương án tổ chức các đội tiêm lưu động để tiêm vaccine tại nhà.
Thưa quý vị, Nghị quyết 54 của Quốc hội về thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố.
Hồ Chí Minh kéo dài 5 năm. Như vậy đến năm 2022 thì coi như là hết hạn. Trong khi thành phố Hồ Chí
Minh đã mất hơn 2 năm để chống Covid-19 và mô hình thành phố trong thành phố đầu tiên trên cả nước.
Đến nay vẫn còn đang loay hoay với những đề xuất tăng thêm thẩm quyền.
Vừa qua, đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm đi giám sát việc hợp nhất các phường thành phố Thủ Đức.
Thì thấy vướng rất nhiều.
Cơ chế, ngay cả vấn đề y tế cơ sở, định biên của các phường xã luôn luôn bị vướng nên.
Phải tìm lối đi cho thành phố, một đô thị đặc biệt.
Ba đơn vị nhập lại, thành phố mình hơn 1 triệu dân mà ba phó chủ tịch, ví dụ như thế.
Phó chủ tịch thì nó cũng không khác gì với một đơn vị quận 300-400 ngàn dân. Thì cái khối lượng.
Đó là nó đè nặng lên chúng ta. Phân cấp thì tôi đề nghị là những cái gì mà thuộc tổ chức.
Máy thì làm trước được mà thuộc thẩm quyền thành phố là một. Cái thứ hai là kiến nghị ở trung ương.
Thì đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh sớm kiến nghị, ví dụ như quy định về cái cơ cấu tổ chức bộ máy.
Đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm cho biết sẽ đồng hành cùng thành phố trong đánh giá.
Các nghị quyết của Quốc hội, trong đó có nghị quyết 54, từ đó kiến nghị với Trung ương để có cơ.
Chế đặc thù cho thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt là cho thành phố Thủ Đức.
Sắp xếp lại bộ máy, giúp Thủ Đức có điều kiện thực hiện mục tiêu đặt ra khi sáp nhập.
Bên cạnh lấy ý kiến từ các cơ quan ban ngành, đoàn đại biểu Quốc hội sẽ tiếp tục lắng nghe ý kiến.
Từ phía cử tri để nâng cao hoạt động giám sát, từ đó còn giúp Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố có.
Thêm góc nhìn khác trong công tác điều hành. Trong năm 2022 sắp tới, Thường trực đoàn sẽ
Tăng cường phát huy cái vai trò giám sát của đại biểu Quốc hội và chúng tôi sẽ có cái thiết kế.
Để tạo mọi điều kiện thuận lợi trong việc cung cấp thông tin.
Phối hợp với các đơn vị được giám sát để giúp cho đại biểu tổ chức tốt các hoạt động giám sát của mình.
Trong điều kiện khó khăn như thế nhưng chúng ta đã linh hoạt, chủ động tổ chức các buổi tiếp xúc cử tri.
Chuyên đề. Và vừa rồi thì chúng ta thật ra là chúng ta cũng đã bố trí để đại biểu Quốc hội là.
Với Chủ tịch nước tiếp xúc cử tri ở địa bàn không phải là địa bàn ứng cử. Đấy thì đây là những cái thực.
Tiễn rất là phong phú, rất là quan trọng để chúng ta tiếp tục thực hiện ý kiến của các đồng chí.
Trong thời gian sắp tới.
Và cái chất lượng đóng góp của đoàn chúng ta, ý kiến của từng đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng ta phải nói rất là chất lượng, rất là sâu sắc và như nhiều ý kiến các đồng chí nói đó là đã.
Được Quốc hội tiếp thu và đã được chuyển hóa vào trong các cái văn bản pháp luật, trong các cái chủ trương.
Chính sách lớn. Dự kiến kỳ họp thứ tư của Quốc hội sẽ tổng kết nghị quyết 54 đối với việc đề.
Xuất cơ chế đặc thù cho tp hcm.
Đoàn đại biểu Quốc hội thành phố đề nghị các sở ngành tham gia đề xuất theo hướng phải làm được, tăng tính chủ động cho thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa rồi là những thông tin được ghi nhận trong bản tin nhịp sống 24 trên 7. Liên tục chương trình.
hoàng trĩ xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại trường quay hà nội để tiếp tục theo dõi bản tin an ninh hai mươi bốn h